Thưa quý vị, những ngày gần đây, thời tiết đột ngột thay đổi cũng là lúc không khí ở Hà Nội phá kỷ lục về độ ô nhiễm.
Trị cúm ngoài chợ đen cũng rơi vào cảnh cháy hàng và tăng giá gấp nhiều lần. Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã đề nghị tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật các trường hợp lợi dụng găm hàng, tăng giá thuốc Tamiflu. Nhà bà Đào Thị Quyến có cả hai đứa cháu đều bị mắc cúm A, phải điều trị tại bệnh viện, một cháu được 3 tuổi, một cháu mới 4 tháng tuổi.
Bà cho biết tại khu nhà bà ở, nhiều cháu cũng bị ốm do mắc cúm ma khiến bà rất lo lắng.
Ở hầu hết các bệnh viện, khoảng 2 tuần gần đây, số bệnh nhi tới khám và điều trị tăng đột biến.
Mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận hàng trăm ca đến khám, nhiều viện phải bố trí thêm phòng khám, trả kết quả để có thể giải quyết nhanh cho các bệnh nhân.
Năm nay thì chúng tôi quan sát thấy là cái số lượng bệnh nhân tăng lên đột biến hơn so với các năm khác và trong đó cái đối tượng học đường là chủ yếu.
Bệnh này thì hiện tại đã có phác đồ hướng dẫn chẩn đoán điều trị của Bộ Y tế.
Và những cái thể bệnh nào.
Cần được chỉ định thuốc điều trị đặc hiệu Tamiflu thì cũng đã có hướng dẫn rồi, chứ cũng không phải tất cả mọi đối tượng.
Nên nếu mà các bậc phụ huynh mà có con cái mình chẳng may bị mắc bệnh cúm mà chưa có thuốc điều trị thì cái điều đấy cũng đừng quá lo lắng.
Theo thông tin từ các bệnh viện, lượng thuốc Tamiflu hiện vẫn còn nhưng chỉ được dùng cho bệnh nhân nội trú.
Tuy nhiên, nhiều người dân quá lo lắng dịch cúm lan rộng nên đã tự mua thuốc để dự trữ trong nhà và sử dụng khi thấy có dấu hiệu cúm.
Điều này đang khiến cho giá thuốc Tamiflu ngoài thị trường bị đẩy lên cao bất thường. Mình mua nó không đúng chỉ định. Thứ nhất, mua như thế nó ảnh hưởng đến cái kinh.
Có thể có tác dụng phụ. Và thứ ba nữa là chưa nói đến cái chuyện mà chúng ta có thể mua phải hàng giả, hàng nhái. Thực tế Tamiflu không phải thuốc điều trị đặc hiệu mà chỉ hỗ trợ điều trị.
Trong kế hoạch phòng chống dịch cúm của Bộ Y tế, dự trữ Tamiflu cũng không phải phương án số 1.
Vì vậy, quan trọng nhất là phòng bệnh và giải quyết tốt các nhiễm trùng cơ hội.
Ngoài ra người dân có thể tiêm vaccine để.
Phòng cúm và phòng hộ cá nhân, trong đó gồm uống đủ nước, giữ ấm cơ thể, chân và đầu.
Thưa quý vị, người mắc cúm nhập viện tăng nhanh.
Tại các trường học cũng xảy ra việc học sinh phải nghỉ học nhiều do mắc cúm.
Đây lại đang là thời gian mà học sinh tập trung ôn tập và thi học kỳ.
Vì vậy, để bảo đảm sức khỏe cho các em, nhiều gia đình và nhà trường đã phải lên phương án đối phó.
Giờ chào cờ đầu tuần của trường tiểu học Vĩnh Hưng.
Thay vì cho các lớp tập trung dưới sân trường để làm lễ như mọi khi.
Thì trong những ngày này, nhà trường đã cho các em học sinh làm lễ chào cờ ngay tại lớp mình.
Hạn chế các hoạt động ngoài trời và tập trung đông người là quyết định mà hầu hết các trường đều áp dụng.
Nhằm bảo vệ học sinh trong những ngày không khí ô nhiễm và tránh lây lan dịch bệnh. Ngoài cái việc vệ sinh.

Thiểu cái việc mở cửa phòng cửa lớp để đến khi nào cái chỉ số của không khí an toàn thì lại tiếp tục việc mở cửa cho học sinh. Tất cả những cái hoạt động ngoài trời như hoạt động thể chất thì chúng tôi tổ chức ở trong nhà.
Giờ ra chơi thì cũng khuyến cáo các con hạn chế ra ngoài.
Có thể chơi những cái trò vận động nhẹ nhàng hoặc là đọc sách hoặc là chơi những cái trò chơi tập thể ở trong lớp để hạn chế là ra ngoài trời.
Tiêm vaccine cho con là cách mà chị Hải Vân và nhiều phụ huynh ở đây lựa chọn để hạn chế việc lây nhiễm bệnh cho con trong thời điểm bệnh cúm đang mùa cao điểm.
Đang thời điểm dịch cúm A này nên mình lo lắng mà.
Bạn anh chưa đi tiêm được, mình rất sốt ruột, chỉ mong bạn xong để đến lượt để tiêm cho đỡ yên tâm, bố mẹ yên tâm được thì làm.
Quyết định cho con đi tiêm phòng để là cũng có cái miễn dịch với cái bệnh cúm này ạ.
Thì để con khỏe hơn.
Ví dụ là nếu mà có thể các bạn.
Mắc bệnh ấy.
Thì mình sẽ có cái.
Đề kháng để mà không bị mắc ạ.
Người dân thì chỉ nghĩ rằng là cúm thì hắt hơi sổ mũi thông thường thôi.
Nên là cũng rất ít người dân mà có kiến thức để có thể đi tiêm phòng cúm.
Hàng năm thì chúng ta thấy là vào thời điểm này thì thường dịch cúm cũng rất là rầm rộ.
Và sau đó thì người dân bắt đầu mới đi tiêm phòng cúm nhiều hơn ạ.
Tiêm vaccine cúm mùa hàng năm hiện đang là biện pháp dự phòng hiệu quả nhất.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân đi tiêm phòng sớm.
Bởi sau khi tiêm phải mất từ 7 đến 14 ngày để tạo hệ thống miễn dịch đối với chủng cúm.